Có rất nhiều thanh thiếu niên không biết được việc làm sai trái của mình bị pháp luật xử lý.
Nhiều em bị rụ rỗ phạm tội hay gián tiếp phạm tội mà không biết mình đã vi phạm pháp luật.
Sở dĩ dẫn tới nguyên nhân này, một phần là do nhận thức còn hạn chế của thanh thiếu niên về các quy định pháp luật.
Một phần do định hướng của gia đình, nhà trường, xã hội đối với lứa tuổi thanh thiếu niên chưa đạt được hiệu quả.
Số trẻ em vi phạm pháp luật thường sống trong môi trường thiếu lành mạnh.
Bố mẹ không quan tâm, có những trẻ có hoàn cảnh đáng thương như bố mẹ ly hôn, bố mẹ đang chấp hành án phạt tù, bố mẹ đã tử vong.
Từ đó nhiều thanh thiếu niên phát triển theo chiều hướng lệch lạc và tạo nên hành vi nổi loạn, bất cần hay bị lôi kéo bởi các đối tượng xấu.

từ đó nhiều thanh thiếu niên pháp luật thường sống trong môi trường thiếu niên

trong môi trường thiếu niên pháp luật thường sống này
Với những cái số đối tượng vị thành niên phạm tội như vậy thì hiện nay thì theo cơ quan công an chúng tôi thì là cũng có rất nhiều những cái giải pháp, ngoài những cái giải pháp nghiệp vụ của cơ quan công an thì cũng cần vào cuộc của tất cả các cấp các ngành, đặc biệt là đối với cả là phía nhà trường cũng như là gia đình phải có sự phối hợp, trước hết là tập trung vào công tác tuyên truyền.
Theo nhiều chuyên gia tâm lý, người dưới 18 tuổi được xác định là người chưa thành niên, là người chưa phát triển đầy đủ về nhân cách và đạo đức. Đây là độ tuổi phát triển nhanh chóng về thể chất nhưng về tâm lý có những bất ổn, thậm chí nổi loạn, thiếu hụt các kỹ năng sống như giải quyết vấn đề, kỹ năng quản lý cảm xúc, khiến trẻ vị thành niên dễ thực hiện những hành vi có tính chất bộc phát, thiếu sự điều khiển của lý trí và có thể dẫn đến hành vi phạm tội.
Do tác động của mặt trái kinh tế thị trường, lối sống hưởng thụ, thực dụng đã và đang tồn tại ở một bộ phận thanh thiếu niên hiện nay cũng là một trong những nguyên nhân chính dẫn đến hành vi phạm tội trong thanh thiếu niên. Giáo dục về mặt đạo đức, giáo dục về mặt nhân cách nó cần phải trở thành một trong những cái nội dung.

Bởi vì cái gương của người lớn nó sẽ là cái sự phản chiếu đối với hành vi của các bạn trẻ.
Rồi những cái tỷ lệ tội phạm ngày càng gia tăng thì nó lại làm cho những cái bạn trẻ đó sẽ cho rằng là những cái hình ảnh.
Những cái hành vi bạo lực đó nó là phổ biến và họ rất là dễ dàng mắc phải.
Bên cạnh việc chú trọng xây dựng các mô hình phòng ngừa, quản lý, giáo dục người chưa thành niên.
Vi phạm pháp luật dựa vào cộng đồng, quản lý cảm hóa người chưa thành niên có quá khứ vi phạm pháp luật đang sinh sống tại địa bàn khu dân cư.
Ngoài ra, các cơ quan chức năng cần tiếp tục hoàn thiện luật pháp, chính sách về tư pháp đối với người dưới 18 tuổi.
Đặc biệt là nghiên cứu đề xuất xây dựng luật tư pháp người dưới 18 tuổi toàn diện.
Sửa đổi Bộ luật hình sự năm.
2015 theo hướng tăng cơ hội áp dụng hình phạt khác ngoài hình phạt tù cho người dưới 18 tuổi phạm tội.
Đối với công tác xử lý các vi phạm của người dưới 18 tuổi, cần tăng cường áp dụng các biện pháp giáo dục.
Đặc biệt từng bước tăng cường sự đa dạng và chất lượng của chương trình giáo dục.
Phục hồi tại cộng đồng với sự tham gia chủ động, tích cực của gia đình, nhà trường và cộng đồng.
Về phía gia đình và xã hội, cần quan tâm đến tâm lý lứa tuổi.
Có biện pháp giáo dục phù hợp để tạo sự gần gũi, chia sẻ từ phía các em đến gia đình.